Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thượng tướng Phạm Trường Long.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Đang thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước bày tỏ nhất trí và đánh giá cao kết quả hội đàm chiều nay.
Giữa đồng chí Phạm Trường Long và Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch.
Nhấn mạnh quan hệ quốc phòng là một nội dung rất quan trọng.
Trong quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Chủ tịch nước hoan nghênh Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng hai nước.
Đã chỉ đạo các cấp, các ngành thực hiện tốt các thỏa thuận hợp tác.
Theo hướng đi dần vào chiều sâu, đem lại hiệu quả thiết thực.
Chủ tịch nước cho rằng việc Bộ Quốc phòng hai nước ký tuyên bố.
Tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng đến năm hai nghìn ba mươi.
Là cơ sở để triển khai các nội dung hợp tác trong thời gian tới.
Về phần mình, ông Phạm Trường Long cảm ơn sự đón tiếp trọng thị.
Của Chủ tịch nước dành cho đoàn.
Ông Phạm Trường Long đánh giá cao chuyến thăm Trung Quốc.
và dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường.
Của Chủ tịch nước vừa qua.
Nhấn mạnh chuyến thăm của Chủ tịch nước đã hết sức thành công.
Và gây được tiếng vang lớn trong dư luận Trung Quốc.
Ông Phạm Trường Long cho biết, chuyến thăm Việt Nam lần này của đoàn.
Nhằm thực hiện những nhận thức chung quan trọng giữa lãnh đạo cấp cao.
Hai đảng, hai nước, đồng thời tăng cường hoạt động giao lưu.
Giữa Bộ Quốc phòng hai nước, qua đó tăng cường tin cậy chính trị.
Thúc đẩy quan hệ hai nước, hai quân đội phát triển ổn định, bền vững.